Tại Hà Nội, Trung ương Hội Nông dân Việt Nam phối hợp với Ban Tuyên giáo Trung ương, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, Bộ Công Thương tổ chức lễ tôn vinh và trao danh hiệu Nông dân Việt Nam xuất sắc năm 2020, trao danh hiệu Doanh nghiệp đồng hành cùng nông dân.
Đồng chí Nguyễn Văn Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Kinh tế Trung ương đã tới dự.
Nông dân được tôn vinh là những tấm gương trong sản xuất nông lâm ngư nghiệp của Việt Nam với nhiều mô hình hiệu quả sáng tạo, áp dụng công nghệ khoa học kỹ thuật cho thu nhập cao lên tới hàng chục tỷ đồng mỗi năm.
Dịp này, 27 doanh nghiệp tiêu biểu đồng hành cùng nông dân trong các lĩnh vực cung cấp vốn, giống vật tư cũng được tôn vinh.
Nông dân Việt Nam xuất sắc cùng 27 doanh nghiệp đồng hành cùng nông dân được tôn vinh và trao danh hiệu đại diện cho 90 bông hoa đẹp chào mừng kỷ niệm 90 năm thành lập Hội Nông dân Việt Nam.
Mạnh dạn đầu tư nuôi thêm cá koi.